Ung thư vú là một trong 10 loại ung thư thường gặp nhất ở phụ nữ.
Ước tính hiện cả nước có khoảng 45 người đang phải sống chung với bệnh này.
Trong đó hơn một nửa bị phát hiện muộn khiến hiệu quả điều trị thấp, chi phí cao.
Trước thực tế này, mới đây Bệnh viện Bạch Mai thực hiện chương trình khám sàng lọc miễn phí ung thư vú.
Tặng quà cho 300 bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đây cũng là hoạt động hưởng ứng tháng nhân đạo tháng 5 năm hai nghìn.
Tuổi nhưng bệnh nhân này chưa hề đi tầm soát ung thư vú.
Tháng trước, trong một lần đi khám sức khỏe, các bác sĩ cho biết là có bất thường ở tuyến vú.
Trong chương trình khám bệnh miễn phí tại Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2 vào ngày hôm qua.
Bà được xác định có nhân sơ ở ngực, phải tiến hành chọc tế bào.
Gần đây thì tôi cảm thấy là kiểu như là cái sức khỏe thì nó cũng không được khỏe.
Kiểu như nhiều khi là ví dụ như là ho hắng hoặc là.
Các cái ví dụ như là vú sờ vào nó cũng có cục kiếc ấy.
Thế thì là nhân thể là hôm nay có cái chương trình này thì cũng đi khám.
Không tầm soát ung thư vú là tình trạng chung của nhiều phụ nữ, đặc biệt ở khu vực nông thôn.
Đây là nguyên nhân khiến nhiều trường hợp mắc ung thư vú khi tới cơ sở y tế thì bệnh đã nặng.
Tại buổi khám sàng lọc tư vấn ung thư vú cho hơn 300 phụ nữ do Bệnh viện Bạch Mai tổ chức tại Hà Nam.
Nhiều trường hợp bị phát hiện có các u nang ở tuyến vú.
Người nghi ngờ ung thư vú phải thực hiện chọc tế bào.
Phụ nữ chúng ta nói chung thì chưa có ý thức để mà thăm khám.
Bệnh viện Bạch Mai là một trong những nhiều nơi tổ chức một cách hệ thống các cái tầm soát ung thư vú.
Trong đó kết hợp giữa các trung tâm, các khoa phòng, trung tâm u bướu, trung tâm điện quang, trung tâm giải phẫu bệnh.
Và đặc biệt phòng công tác xã hội đã tổ chức các chuyến đi làm tầm soát.
Làm khám định kỳ, khám tầm soát và khám miễn phí cho nhiều nơi.
Để tầm soát ung thư vú.
Rất nhiều người rất lo lắng về cái bệnh ung thư vú.
Lo lắng thái quá là sợ rằng là nó sẽ rất là nguy hiểm.
Thì chúng tôi cũng muốn truyền tải một cái thông điệp tới các chị em.
Ung thư vú nếu phát hiện sớm hoàn toàn chữa khỏi.
Lần này chúng tôi đưa về đây những cái cán bộ mà đã được đào tạo rất bài bản về ung thư vú.
Có thể khám cho chị em bằng cách là vừa khám lâm sàng vừa siêu âm.
Và khi như thế thì sẽ phát hiện ra những cái khối u mà chị em chưa thể sờ thấy.
Theo thống kê.
Mỗi năm nước ta có gần 165.000 ca mắc mới ung thư.
Trong đó ung thư vú là 15.229 ca, chiếm 9,9%.
Thực tế nếu phát hiện sớm, bệnh nhân có thể khỏi hoàn toàn.
Tuy nhiên, nhiều rào cản khiến số lượng người mắc ung thư vú các năm chưa giảm.
Các bác sĩ khuyến cáo phụ nữ sau 40 tuổi.
Đặc biệt là người trong gia đình có thành viên từng mắc ung thư vú.
Cần được siêu âm, chụp X quang để tầm soát.
Chị em có thể tự khám vú.
Nếu phát hiện các biểu hiện bất thường như có u, cục, nên tới cơ sở y tế thăm khám.